Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm.
Quy định về hoạt động đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Hà Nội.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ông Trương Quang Việt, 49 tuổi, là Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội.
Tại thời điểm tổ chức đấu thầu.
Nay là giám đốc CDC Hà Nội và một kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Cụ thể, quá trình điều tra đến nay, Công an thành phố Hà Nội xác định đối với CDC Hà Nội.
Trong khoảng thời gian tháng 12 năm 2020, do dịch bệnh bùng phát.
Kit xét nghiệm COVID-19 khan hiếm nên để đảm bảo có đủ số lượng kit phục vụ phòng chống dịch.
Dựa vào quá trình sử dụng thực tế cho thấy bộ sản phẩm của công ty cổ phần công nghiệp Việt Á.
Có nhiều ưu điểm, không có việc bàn bạc với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Về việc giúp công ty này được trúng thầu.
Tuy nhiên, việc đưa các tính năng kỹ thuật của sản phẩm.
Vào hồ sơ mời thầu để đảm bảo chỉ có công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cung ứng được sản phẩm này thì đã vi phạm quy định của pháp luật.
Về đảm bảo tính công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau khi được thanh toán tiền hai gói thầu, công ty Việt Á đã chuyển lại.
Cho kế toán trưởng của CDC Hà Nội số tiền ngoài hợp đồng là hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài ra cũng liên quan tới việc mua sắm kit xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng xác định với phương thức thủ đoạn như trên.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông và Bệnh viện Đa khoa Ba Vì đã có sai phạm trong hoạt động tổ chức đấu thầu.